Trong hai ngày mùng 1 và mùng 2 tháng 2, Tổng công ty Dầu Việt Nam PVOil tổ chức chương trình khuyến mại.
Vui Tết Mậu Tuất cùng Tổng công ty Dầu Việt Nam với việc giảm giá 500 đồng một lít xăng E5 RON 92 và dầu diesel.
So với giá bán lẻ niêm yết cho khách hàng trực tiếp đến mua xăng dầu tại hệ thống 540 cửa hàng xăng dầu trên toàn quốc.
Do công ty dầu Việt Nam trực tiếp quản lý và vận hành.
Tổng công ty dầu Việt Nam còn dành tặng 1.320 vé xe khách miễn phí cho những sinh viên có hoàn cảnh khó khăn.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về đón Tết ở khu vực Phú Yên và Đà Nẵng.
Thời gian khởi hành vào ngày 6 tháng 2, tức ngày 21 tháng Chạp.
Tổng công ty dầu Việt Nam cho biết thêm, kể từ ngày 1 tháng 1, tất cả cửa hàng xăng dầu PVOil.
Đã thay thế hoàn toàn xăng RON 92 bằng xăng sinh học E5 RON 92.
Trước đó, Tổng công ty dầu Việt Nam đã chủ động chuyển sang bán đại trà xăng sinh học E5.